Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Nghị quyết 12.
Thưa quý vị và các đồng chí, nhằm tạo ra những thuận lợi tiện ích nhất trong giải quyết thủ tục hành chính, thông thoáng, công khai, minh bạch, nhanh chóng.
Thời gian qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đã tích cực chủ động trong ứng dụng khoa học công nghệ, tiên phong chuyển đổi số, tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan, tổ chức, cá nhân trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đó là những dấu ấn thể hiện quyết tâm sớm hiện thực hóa mục tiêu.
Lộ trình, nghị quyết 12 của Bộ Chính trị trong xây dựng phát triển lực lượng quản lý xuất nhập cảnh ngang tầm nhiệm vụ.
Là một binh chủng tinh nhuệ của ngành công an, vừa thực hiện chức năng nghiệp vụ, vừa thực hiện chức năng quản lý nhà nước đối với các hoạt động xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam, nhập cảnh, xuất cảnh và cư trú của người nước ngoài.
Bảy mươi năm qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh luôn đáp ứng kịp thời yêu cầu đối ngoại của Đảng và Nhà nước, góp phần quan trọng hoàn thành trách nhiệm giữ vững an ninh chính trị.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Nhận thức sâu sắc ý nghĩa tầm quan trọng của nghị quyết số 12, Đảng ủy, Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã chủ động xây dựng và ban hành chương trình kế hoạch chuyên đề để triển khai cụ thể hóa phù hợp với tình hình đặc điểm của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Trong đó đã xây dựng hệ thống mục tiêu cụ thể toàn diện từ nâng cao hiệu quả thực hiện chức năng nhiệm vụ, xây dựng tổ chức bộ máy và đội ngũ cán bộ.
Ứng dụng khoa học công nghệ, chuyển đổi số và đầu tư trang bị cơ sở vật chất kỹ thuật nhằm đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đối với lực lượng quản lý xuất nhập cảnh thì với nghị quyết này là một trong những cái thời điểm rất là đặc biệt và cũng như là đảm bảo được cái yêu cầu để phát triển của lực lượng trong thời gian tới.
Trên cơ sở vậy thì lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đã ban hành kế hoạch để triển khai thực hiện với 52 nhiệm vụ.
Trọng tâm và 10 giải pháp cụ thể để triển khai cái nghị quyết số 12 này.
Xác định chuyển đổi số là một nhiệm vụ có ý nghĩa chiến lược quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội cũng như đời sống.
Hướng đến phục vụ người dân, doanh nghiệp ngày càng tốt hơn, đồng thời tạo chuyển biến trong công tác quản lý điều hành của các cấp ủy chính quyền.
Sự tham gia vào cuộc, đồng thuận thực hiện của mỗi người dân có vai trò quan trọng.
Qua đó phát huy hiệu quả tối đa đồng bộ các tiện ích, dịch vụ từ chuyển đổi số đem lại.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đã chủ động chú trọng coi cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm đột phá nhằm thực hiện hiệu quả nhiệm vụ được giao.
Thời gian qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh tiếp tục không ngừng đổi mới phương pháp làm việc, đơn giản hóa thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số trên nhiều lĩnh vực công tác.
Các ứng dụng khoa học công nghệ chúng tôi cũng đã được đẩy mạnh trong nhiều năm qua và đến năm 2023 thì đã có những cái kết quả nhất định.
Ví dụ như là việc cấp hộ chiếu điện tử từ tháng 3 song hành với hộ chiếu phổ thông.
Ví dụ như việc là ứng dụng cửa AutoGate ở tại 5 sân bay lớn cũng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng vào đúng ngày 15 tháng 8 là khi luật sửa đổi số 23.

cùng với đó thì việc sửa đổi số hai mươi ba được có hiệu lực
Đội ngũ cán bộ đáp ứng nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chúng tôi cũng đã thực hiện tốt cái đề án 19 của Bộ Công an trong cái việc là tinh gọn và đảm bảo hiệu lực hiệu quả đối với lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Thực hiện chính sách về xuất nhập cảnh với nhiều quy định mới.
Theo luật sửa đổi bổ sung, luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Và luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Hộ chiếu gắn chip điện tử, cổng kiểm soát xuất nhập cảnh tự động đã tạo bước đột phá trong cải cách hành chính.
Lưu lượng khách nhập cảnh Việt Nam trong 9 tháng đầu năm tăng hơn 250% so với cùng kỳ năm 2019.
Với 31 triệu lượt khách liên quan đến hoạt động xuất nhập cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài, có 8,8 triệu lượt người nước ngoài nhập cảnh, tăng 367% so với cùng kỳ năm 2022.
Dự kiến Việt Nam sẽ đạt và vượt mục tiêu năm 2023 đón 10 triệu lượt khách nước ngoài.
Trong khi cao điểm du lịch quốc tế mới bắt đầu từ tháng 9 năm 2023, toàn quốc có 12,5 triệu lượt người nước ngoài đăng ký tạm trú, tập trung chủ yếu tại các tỉnh, thành phố lớn.
Tình hình an ninh trật tự trên lĩnh vực xuất nhập cảnh cơ bản ổn định, hoạt động xuất nhập cảnh trái phép giảm 43% so với cùng kỳ năm 2022.
tình hình an ninh trật tự trên lĩnh vực xuất nhập cảnh cơ bản ổn định hoạt động xuất nhập cảnh trái phép giảm bốn mươi ba so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Quốc tế. Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật và công tác quản lý xuất nhập cảnh nhằm cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, cơ quan doanh nghiệp, người nước ngoài, đồng thời tăng năng suất hiệu quả công việc, chuyển đổi mạnh mẽ từ hoạt động thủ công theo phương thức truyền thống để tiến tới quản trị công việc thông minh hiện đại.
Hoàn thành cung cấp và triển khai 40 thủ tục dịch vụ công trực tuyến lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Trong đó có 18 dịch vụ công trực tuyến toàn tỉnh.
Triển khai cấp 2 loại hộ chiếu theo mẫu mới, gồm hộ chiếu không gắn chip điện tử, hộ chiếu có gắn chip điện tử với nhiều đặc điểm bảo an tiên tiến.
Triển khai cổng kiểm soát tự động AutoGate tại các cửa khẩu cảng hàng không quốc tế, đáp ứng yêu cầu giải quyết thủ tục kiểm soát xuất nhập cảnh cho công dân Việt Nam, người nước ngoài được nhanh chóng thuận lợi.
Nhờ cái đề án 06 cũng như là cái căn cước công dân thì có các cái dữ liệu và chúng tôi đã liên kết các cái dữ liệu.

Hiệu quả chất lượng các mặt công tác được nâng cao, nhất là trong công tác quản lý cư trú của người nước ngoài, phòng ngừa phát hiện, đấu tranh ngăn chặn với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Công tác kiểm tra, kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu cảng hàng không quốc tế đảm bảo chặt chẽ, phục vụ tốt công tác đối ngoại.
Các mặt công tác của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh đều được điều chỉnh chặt chẽ bởi hệ thống quy chế, quy trình, quy định công tác.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã rà soát toàn diện và triển khai phân cấp, phân quyền mạnh hơn cho công an địa phương, tạo điều kiện tối đa cho cá nhân, tổ chức doanh nghiệp trong thực hiện các thủ tục xuất nhập cảnh.
Xây dựng lực lượng quản lý xuất nhập cảnh chuyên nghiệp, thân thiện, vì nhân dân phục vụ.
Nội dung của 11 chữ vàng đó cũng chính là mục tiêu để xây dựng đội ngũ cán bộ của cả hệ lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong cả nước.
Chúng tôi nhận thức rất rõ, cho dù xây dựng và cho dù đầu tư hệ thống trang thiết bị hiện đại như thế nào.
Nhưng nếu không xây dựng được đội ngũ cán bộ có đầy đủ năng lực, trình độ và phẩm chất thì cũng chưa thể tiến lên hiện đại được.
Số lượng công dân Việt Nam xuất cảnh trong 9 tháng đầu năm 2023 tăng gần 200% so với cùng kỳ năm 2022.
Với 6,5 triệu lượt số lượng công dân Việt Nam đề nghị.
Cấp hộ chiếu tăng mạnh do nhu cầu tìm kiếm việc làm cao.
Đặc biệt sau khi một số thị trường lao động nước ngoài như Đài Loan, Nhật Bản, Hàn Quốc mở cửa.
Hộ chiếu của em đây là hộ chiếu đã được gắn chip, đã được Cục Quản lý xuất cảnh cấp hộ chiếu.
Thì em không phải vào quầy đăng ký thủ công, sẽ được sử dụng luôn tại quầy tự động.
Đây đây. Rồi của em đã xong rồi. Rồi em để ngón tay vào. Ngón tay trỏ, ngón tay trỏ. Rồi của em xong rồi. Hiện tại em đang làm ở bên nước ngoài ạ.
rồi của em đã xong rồi
rồi em để ngón tay vào
Hoàn toàn để cho làm thủ tục ngắn gọn hơn ạ. Cục Quản lý xuất nhập cảnh tập trung.
Đầu tư trang thiết bị phương tiện cho.
rồi của em xong rồi
Hệ thống trụ sở làm việc, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về xuất nhập cảnh.
và lần đầu tiên là em qua sân bay này

và hoàn toàn để cho làm thủ tục ngắn gọn hơn ạ
Độ ân cần, niềm nở, nhiệt tình.